Tại sao lại click vào cái đường link đó thì họ đã quay sang chặn tôi. Trên thực tế, các đối tượng lừa đảo thực hiện những thủ đoạn vô cùng tinh vi.
Chúng lợi dụng tình cảm, tạo lòng tin với nạn nhân.
Sau đó hứa gửi tiền và quà từ nước ngoài về.
Hoặc mời nạn nhân cùng góp vốn kinh doanh với những cơ hội rộng mở.
Các chuyên gia khuyến cáo người dân khi nói chuyện với người lạ trên các ứng dụng hẹn hò.
Thì tuyệt đối không để chuyện tài chính xen vào.
Nếu mối quan hệ đi theo hướng hỗ trợ tài chính cho đối phương.
Cần dừng lại ngay lập tức.
Hình thức, hành vi của tội cấu thành cái tội là lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tùy vào cái giá trị chiếm đoạt mà đối tượng vi phạm.
Có thể bị chịu cái mức án cao nhất lên tới 20 năm tù hoặc tù chung thân.
Chủ yếu là sau khi làm quen thì họ sẽ dẫn dụ cái người bị hại đó.
Là họ sẽ gửi tiền hoặc là gửi đồ quà tặng.
Và khi gửi đồ quà tặng thế thì sẽ xuất hiện một cái người trung gian.
Là một người Việt Nam để đứng ra nói đây là.
Họ đang ở cơ quan chuyển phát nhanh.
Hoặc là đang ở chỗ cái bộ phận làm thủ tục của hải quan.
Thì thực tiễn ra là.
Cái đấy là theo cái kịch bản của các cái đối tượng gốc Phi.
Câu kết với một số người Việt chúng ta để thực hiện hành vi lừa đảo đấy.
Để tránh bị các đối tượng lừa đảo lợi dụng.
Người dân cần nâng cao nhận thức.
Không tin tưởng vào những lời hứa hẹn.
Gửi tiền quà của những đối tượng lạ trên mạng xã hội.
Người dân cần tỉnh táo trước những thủ đoạn dùng thông tin cá nhân.
Để giả danh các cơ quan nhà nước.
Ngân hàng, tổ chức tín dụng, đặc biệt hạn chế đăng tải.
Chia sẻ những thông tin cá nhân.
Các vấn đề có liên quan đến đời sống cá nhân lên mạng xã hội.
Vì đây có thể là đầu mối để tội phạm liên quan đến công nghệ cao lợi dụng để phạm tội.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng đến với những tin vắn kinh tế đáng chú ý.
Tại nhiều tỉnh thành, giá lợn hơi đã lên mốc 70 đồng một kg.
Tăng hơn 10 đồng một kg so với trước đó.
Giá lợn hơi ở miền Bắc đang cao nhất cả nước.
Với mức giá 70 đồng một kg như ở Hà Nội, Hưng Yên, Thái Bình.
Các tỉnh thành còn lại giao động trong khoảng từ 58 đến 59 đồng một kg.
Nhiều người chăn nuôi đang giữ lợn chờ tăng giá mới.
Trước tình hình giá lợn hơi tăng, giá thịt lợn tại các chợ dân sinh cũng nhích lên.
Tại Hà Nội, giá lợn hơi tại các chợ tăng lên khoảng 2 ba đồng một kg.
Văn phòng Chính phủ mới đây đã có công văn truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Theo đó, Phó Thủ tướng Lê Minh Khái yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương triển khai thực hiện việc giải ngân hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động theo đúng quy định.
Tính đến ngày 4 tháng 7 năm 2022, các địa phương đã phê duyệt cho 280.954 lao động.
Với tổng kinh phí 209 tỷ đồng.
Tại 38 địa phương, đã có 15 địa phương giải ngân cho 13.541 lao động với kinh phí hơn 70 tỷ đồng.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, thu phí tự động không dừng là yêu cầu bắt buộc đã được Quốc hội và Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo.
Nhằm mục tiêu tăng cường hiệu quả, minh bạch và hiện đại hóa việc thu phí.
Vì vậy đến nay, các trạm thu phí trên toàn quốc đủ điều kiện để được lắp đặt và vận hành dịch vụ thu phí ETC.
trừ ba trong bốn tuyến cao tốc của tổng công ty đầu tư phát triển đường cao tốc việt nam
Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC sẽ hoàn thành lắp đặt vận hành từ ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Và một số trạm được Thủ tướng chấp nhận không lắp đặt do hiệu quả thấp.
Thưa quý vị, trên địa bàn tỉnh Quảng Trị nhiều năm nay thì người dân trên miền núi vẫn đang còn thiếu nước sạch.
Và họ phải dùng nguồn nước ở khe suối.
Còn tại một số khu vực vùng đồng bằng ven các con sông thì người dân phải dùng nguồn nước bị nhiễm mặn và nhiễm phèn nặng.
Điều này đã gây ra rất nhiều khó khăn cho người dân.
Khi phải dùng các nguồn nước không hợp vệ sinh.
Hơn 10 năm nay, người dân ở xã A Sinh nói riêng và 7 xã vùng lìa nói chung.
Đa số phải dùng nguồn nước ở các khe suối ô nhiễm. Không có nước uống rồi sinh hoạt ở đây luôn. Không biết sạch hay là không sạch nhưng mà không có nước thì phải dùng nước đây. Chúng tôi có cái giải pháp khi mà có mùa mưa thì chúng tôi vận động thôn trưởng để thôn trưởng thông báo cho người dân lấy nước mưa để mà tiết kiệm.
Còn đối với hàng ngàn hộ dân của hai huyện Vĩnh Linh và Gio Linh sống dọc con sông Bến Hải nhiều năm liền.
Người dân nơi đây đều phải dùng nguồn nước nhiễm mặn và nhiễm phèn nặng như thế này.
Khoan xuống 30 đến 32 mét thì có nước, nhưng mà nước rất là phèn.
Khoan sâu xuống khoảng độ 40 mét để tìm nước ngọt thì lại không có.
Trúng nước mạnh.
Mặc dù thời gian qua, các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị cũng đã triển khai.
Giếng khoan cho người dân vùng núi và xây dựng công trình nước sạch cho người dân vùng ven sông Bến Hải.
Tuy nhiên, đến nay các công trình đã hư hỏng nên người dân lại phải dùng các nguồn nước mất vệ sinh.
Chúng tôi đã chia ra hai cái hợp phần ở cái vùng miền núi.
Đã đưa vào cái hợp phần của cái dự án vốn ODA LRAM, đưa vào cái quy hoạch và đang đẩy nhanh cái tiến độ.
Còn ở vùng đồng bằng thì chúng tôi cũng đã giao cho Sở Nông nghiệp và Sở Xây dựng.
Quy hoạch và lập một cái đề án thích ứng với biến đổi khí hậu.
Tỉnh đã có cái kế hoạch rất là cụ thể, có lộ trình và phải huy động nguồn lực và đẩy nhanh cái tiến độ các cái dự án này.
Với việc phải sử dụng nguồn nước sinh hoạt không đảm bảo như hiện nay đã tạo nguy cơ về bệnh tật.
Ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân trên địa bàn dọc sông Bến Hải cũng như người dân vùng lìa huyện Hướng Hóa.
Quảng Trị cần có phương án kịp thời để giúp người dân sớm có nước sạch để dùng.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
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.